Thưa quý vị, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang.
Và 8 bị cáo khác trong vụ thiếu trách nhiệm gây thất thoát hơn 3,8 triệu đô la Mỹ mua nguyên liệu thuốc để phòng chống dịch cúm Ah5N1.
Xảy ra tại Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong vòng 5 ngày.
Trong số các bị cáo của vụ án này, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang, Dương Huy Liệu, cựu vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế.
Nguyễn Việt Hùng, cựu Cục Phó Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, cùng hai bị cáo khác bị Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Lương Văn Hóa, cựu tổng giám đốc công ty Dược Cửu Long, Nguyễn Thanh Tòng, cựu phó tổng giám đốc công ty Dược Cửu Long.
Và hai cựu cán bộ công ty Dược Cửu Long bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện kiểm sát nhân dân xác định các bị cáo thuộc Bộ Y tế được giao nhiệm vụ ký kết hợp đồng.
Theo dõi việc thực hiện thanh quyết toán hóa hợp đồng và định kỳ kiểm tra đánh giá việc mua bán nguyên liệu sản xuất thuốc giữa công ty Dược Cửu Long và nhà cung cấp.
Song các bị cáo trong vụ án đã thiếu trách nhiệm, thực hiện không đúng, không đầy đủ chức trách nhiệm vụ được giao.
Không xem xét đánh giá việc thực hiện điều kiện đàm phán giá mua nguyên liệu, không kiểm tra báo cáo tài chính, chứng tử thanh toán.
Việc này dẫn đến hậu quả không phát hiện công ty Dược Cửu Long được giảm giá và giữ lại số tiền hơn 3,8 triệu usd.
Tương đương với hơn 61 tỷ đồng để sử dụng, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiến hành phần tranh luận về hành vi phạm tội của hai bị cáo Đào Ngọc Viễn.
Trong đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng từ Singapore về Việt Nam.
Bị cáo Đào Ngọc Viễn được xác định là một trong những bị cáo có vai trò cầm đầu trong vụ án.
Tại phần tranh luận, luật sư bào chữa cho bị cáo Đào Ngọc Viễn kiến nghị hội đồng xét xử cần xem xét hai phương án.
Một là trả hồ sơ điều tra lại vụ án, hai là đề nghị hội đồng xét xử hạ khung hình phạt đối với bị cáo Viễn từ khoản 4 xuống điều khoản 3 điều 188 Bộ luật hình sự. Đại diện Viện Kiểm
Sát tỉnh Đồng Nai xác định mức lượng hình áp dụng bị cáo Viễn buôn lậu trên giá trị là 2.600 tỷ, thu lợi bất chính trên 46 tỷ đồng, đúng với những chứng từ tài liệu điều tra của vụ án.
Bị cáo Viễn lại có tình tiết tăng nặng hình phạt là vi phạm hai lần trở lên và phạm tội có tổ chức nên hình phạt như trong phần luận tội là phù hợp.
Do đó, Viện Kiểm sát giữ nguyên quan điểm không có cơ sở trả hồ sơ điều tra lại vụ án buôn lậu 200 triệu lít xăng.
Như luật sư bào chữa cho bị cáo Đào Ngọc Viễn đề nghị với hội đồng xét xử.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cũng đã đề nghị hội đồng xét xử xem xét tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo tự nguyện ra trình diện, không phải đầu thú.
Mặc dù đã ly hôn nhưng một bị cáo trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vẫn rất bực tức khi thấy vợ cũ của mình đi chơi cùng với bạn trai.
Nên đã có hành vi lao xe vào khi thấy cả hai đang đi trên đường.
Đó là Văn Quý Đạt, 35 tuổi, trú tại phường Thanh Khê Tây.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Bị cáo Đạt đã bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử về hành vi giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo cáo trạng, từ ngày 16 tháng 6 năm 2021, Đạt và vợ là chị Nguyễn Vũ Ngọc Hiền đã chính thức ly hôn.
Tối ngày 18 tháng 7 năm 2021, Đạt điều khiển xe ô tô lưu thông trên đường 2 tháng 9.
Thì thấy chị Hiền đi chơi với bạn trai là anh Võ Thành Hiển trú tại quận Hải Châu.
Nên rất bực tức, tăng ga đâm thẳng vào xe máy do anh Huyền điều khiển.
Khi anh Hiển và chị Hiền ngã xuống đất, Đạt tiếp tục điều khiển xe ô tô cán qua khiến cả hai thương tích nặng với tỷ lệ thương tích là.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Văn Quý Đạt 21 năm tù với hai tội danh giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Một xe tải chở nhiều kiện hàng không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng phối hợp với công an thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Cụ thể, tại km số 15 đường tránh Nam Hải Vân, tổ công tác đã dừng và kiểm tra xe ô tô tải do ông Trần Hữu Duyên.
Chú tỉnh Tiền Giang điều khiển, phát hiện trên xe có 187 bao hàng hóa gồm giày dép, quần áo, linh kiện điện tử, đồ gia dụng các loại, có in chữ và mang nhãn hiệu nước ngoài.
Qua làm việc, ông Duyên khai nhận vận chuyển số hàng trên từ một người không rõ lai lịch từ Bình Dương ra Hà Nội giao cho một công ty thương mại điện tử.
Toàn bộ số hàng hóa nêu trên đều không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vào rạng sáng ngày hôm qua, đội tuần tra của đồn biên phòng Thổ Châu, Bộ đội biên phòng Kiên Giang trong lúc làm nhiệm vụ đã phát hiện hai phương tiện vận chuyển hơn 60.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm đội tuần tra kiểm tra trên hai phương tiện có 7 người, tất cả quê Kiên Giang, thuyền trưởng cùng các thuyền viên không xuất trình được bất kỳ một loại giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ số dầu nêu trên.
Hiện tổ công tác đang tạm giữ 7 đối tượng, hai phương tiện cùng nhiều vật chứng có liên quan để điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt hai phương tiện khai thác và vận chuyển cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát.
Phòng Cảnh sát Môi trường phát hiện một ghe gỗ đang tiến hành hút cát dưới lòng sông bơm lên một thuyền do ông Nguyễn Hùng Thanh, 50 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai điều khiển.
Trong khoang thuyền chứa khoảng 20 mét khối cát lẫn nước tại khu vực Cù Lao 3C, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Khi bị phát hiện, các đối tượng trên ghe bơm hút cát đã điều khiển phương tiện bỏ chạy về hướng phường Long Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi rẽ vào hướng nhánh rạch nhỏ, lợi dụng đêm tối, địa hình sông rạch phức tạp và nhảy xuống sông tẩu thoát.
Kính thưa quý vị, ngày 21 tháng 11, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang lập hồ sơ để điều tra làm rõ hành vi mua bán hàng cấm.
Là pháo nổ của hai đối tượng Phạm Tấn Đức, 24 tuổi và Lê Văn Vũ, 26 tuổi, cả hai đều ngụ tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt quả tang đối tượng Đức đang giao dịch mua bán hàng cấm là pháo nổ với Vũ.
Tang vật thu giữ gồm 20 hộp pháo nổ loại 49 viên một hộp, tổng khối lượng khoảng 30,4 kg. Qua làm việc, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trước đó, ngày 16 tháng 11, cũng tại phường Phước Tân, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh bắt quả tang Cao Xuân Hải, 58 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa.
Đang điều khiển xe máy chở 3 thùng cát tông chứa 32 hộp pháo nổ loại 49 viên một hộp và một bịch pháo banh tổng trọng lượng 50 kg.
Việc liên tiếp bắt giữ các đối tượng buôn bán vận chuyển hàng cấm là pháo nổ với số lượng lớn, góp phần đẩy lùi nạn buôn bán, tàng trữ pháo nổ, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn để người dân bình yên đón Tết.
Chiều ngày 21 tháng 11, Công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận cho biết vừa khám phá thành công chuyên án.
Bắt giữ 6 đối tượng có hành vi mua bán, tàn trữ, vận chuyển trái phép gần 60 kg pháo nổ trên địa bàn huyện.
Qua điều tra, công an tiến hành bắt quả tang Đỗ Thị Nhật Linh sinh năm 1997 và Đỗ Đức Tuấn sinh năm 1994 đang tàng trữ trái phép 14 hộp pháo nổ với trọng lượng khoảng 25 kg tại nhà của Tuấn.
Mở rộng điều tra, công an huyện Hàm Thuận Nam bắt khẩn cấp thêm 4 đối tượng có liên quan đến hành vi mua bán, tàng trữ hàng cấm.
Các đối tượng gồm Phạm Văn Lộc sinh năm 1993, Bùi Tấn An sinh năm 1992, Nguyễn Văn Nghĩa sinh năm 1996 và Đinh Trường Sơn sinh năm 1998, thu giữ thêm 23 hộp pháo nổ có trọng lượng khoảng 35 kg.
Đây là chiến công đầu tiên của công an huyện Hàm Thuận Nam trong những ngày đầu ra quân cao điểm Tết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Phi Hùng, sinh năm 1982.
Ngụ tại xã Long Hưng A, huyện Lấp.
Vò, tỉnh Đồng Tháp về tội giết người. Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng 16 giờ ngày 16 tháng 11 năm 2022, do mâu thuẫn giữa hai vợ chồng dẫn đến cự cãi, Nguyễn Phi Hùng dùng dao đâm vào người chị Nguyễn Thị Thùy Phương, sinh năm 1994, tạm trú tại ấp Nhân Quế, xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, là vợ của Hùng, dẫn đến tử vong. Sau khi gây án, Hùng đã đến công an xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò đầu.